Đến với những nội dung khác, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ án Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Công ty Cổ phần Quốc tế Tiến bộ, gọi tắt là công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định bác kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga.
Cựu phó tổng giám đốc công ty AIC, tuyên y án sơ thẩm 12 năm tù đối với bị cáo Nga về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử phúc thẩm chấp nhận một phần kháng cáo của bị cáo Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Cựu giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, khi giảm án cho bị cáo Vũ từ 10 năm tù xuống 7 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với tội nhận hối lộ, hội đồng xét xử phúc thẩm tuyên phạt bị cáo Vũ y án sơ thẩm 9 năm tù, tổng hợp hình phạt cho cả hai tội danh.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ phải thi hành hình phạt chung là 16 năm tù.
Cựu chủ tịch công ty AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn, chủ mưu vụ án, hiện đang bỏ trốn bị truy nã, không được tòa phúc thẩm chấp nhận xem xét kháng cáo.
Tòa phúc thẩm tuyên phần quyết định của bản sơ thẩm đối với các bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn và 7 bị cáo khác bỏ trốn có hiệu lực pháp luật kể từ ngày tuyên án phúc thẩm.
Liên quan đến vụ người vợ mang thai 7 tháng bị chồng bạo hành ở thôn Quỳnh Khê.
2, xã Kim Xuyên, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Văn Luân, chú huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương để điều tra theo quy định.
Kết quả điều tra, chị Bùi Thị Tuyết Giao, chú tỉnh Kiên Giang đã kết hôn cùng Trần Văn Luân, chú huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương từ tháng 4 năm 2021 và sinh sống tại huyện Kim Thành.
Luân khai nhận do mâu thuẫn trong cuộc sống vợ chồng, Luân đã đánh đập và bạo hành vợ trong thời gian dài, ngay cả khi vợ đang mang thai tháng thứ bảy.
Tại bản kết luận giám định xác định chị Giao có 62 vết bỏng da, 143 vết xước da, bầm tím trên khắp cơ thể và tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể là 29.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Lan, chú thành phố Vĩnh Long.
Điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua công tác trinh sát, công an tỉnh Vĩnh Long đã bắt giữ Nguyễn Thị Lan đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ nhiều bịch ni lông chứa chất màu trắng, gồm hơn 223 gram chất bột màu trắng và gần 100 gram tinh thể màu trắng, tất cả nghi là chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang.
Đã tuyên phạt trên 208 năm tù đối với 62 bị cáo trong vụ đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc bằng hình thức lô đề với quy mô lên đến hàng nghìn tỷ đồng, trong đó bị cáo Nguyễn Thị Thủy Liên được xác định là cầm đầu đường dây.
Theo cáo trạng vào tháng 5 năm 2021, nhận nguồn tin tố giác tội phạm về hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc do các đối tượng thực hiện bằng hình thức mua số lô số đề có quy mô lớn.
Qua khám xét, công an tỉnh An Giang đã thu giữ 108 điện thoại di động, 8 máy in, 3 máy phách, 27 máy tính, nhiều phơi ghi số lô số đề và trên 7 tỷ đồng.
Kết quả điều tra xác định tổng số tiền Liên cùng đồng bọn xác nhận đánh bạc với nhau là trên 966 tỷ đồng thông qua giao dịch ngân hàng, trong đó xác định phơi số lô số đề gần 408 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thị Thủy Liên và Huỳnh Sĩ Nguyên mỗi bị cáo 10 năm tù.
Dương Văn Hoàng 8 năm 6 tháng tù.
Lương Kim Khá 6 năm 3 tháng tù.
Tám bị cáo còn lại tuyên phạt từ 6 tháng tù treo đến 5 năm tù giam.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Cà Mau xuất hiện một số đối tượng ngoài tỉnh đã câu kết với người địa phương để tổ chức thực hiện, có dấu hiệu cho vay lãi nặng.
Với thủ tục đơn giản như là chỉ cần căn cước công dân, giấy tờ tùy thân, nhóm đối tượng sẵn sàng cho vay từ vài triệu cho đến vài chục triệu, thậm chí là lên đến cả trăm triệu đồng.
Thế nhưng đằng sau sự dễ dàng ấy lại là những cạm bẫy.
Khi mà người vay ký tên nhận nợ.
Người thân bị lâm bệnh, hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Khi phát hiện tờ rơi quảng cáo cho vay tiền chỉ cần căn cước công dân, người phụ nữ này đã điện thoại hỏi vay 5 triệu đồng.
Mỗi ngày phải đóng cho các đối tượng 250.000 đồng.
Và khi không đủ tiền đóng dù chỉ một ngày, chị liền bị bọn chúng hăm dọa.